Đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến một bé trai tử vong.
Bé trai sinh năm 2007, học sinh lớp 4, đi xe đạp cùng các bạn theo hướng từ Giải Phóng đến Đền Lừ.
Đến khu vực trên, bé trai này cùng 4 đến 5 bạn đùa nghịch rồi đâm vào một xe xích lô chở tấm tôn dài.
Đang dừng đỗ trên đường. Vụ việc khiến bé trai bị Tôn cứa vào cổ.
Nạn nhân sau đó tử vong trên đường tới bệnh viện.
Vụ việc đau lòng trên là lời cảnh báo tới những người tham gia giao thông.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh nên cân nhắc việc để cho các em học sinh tự sử dụng phương tiện giao thông.
Khi còn quá nhỏ, chưa ý thức được những tình huống nguy hiểm có thể xảy ra khi tham gia giao thông.